và thung lũng Jordan. Tổng thống Abbas bày tỏ sẵn sàng hướng tới việc thực thi giải pháp hai nhà nước dựa trên các nghị quyết hợp pháp của quốc tế, bắt đầu từ việc Palestine trở thành thành viên đầy đủ của Liên Hợp Quốc và việc tổ chức hội nghị hòa bình quốc tế. Và trong diễn biến liên quan, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã công bố tài liệu cho thấy ban điều hành tổ chức này sẽ tiến hành phiên họp bất thường vào ngày 10 tháng 12 để thảo luận về các điều kiện y tế tại dải Gaza.
Tổng Giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus đã triệu tập phiên họp sau khi nhận được yêu cầu từ 14 quốc gia thành viên thuộc ban điều hành của tổ chức này.
Đại sứ Palestine tại Liên Hợp Quốc Ibrahim Qureshi cho biết cuộc họp sẽ tập trung chủ yếu vào tình hình sức khỏe cộng đồng ở Gaza, cũng như thảo luận về các cuộc tấn công vào ngành y tế ở bờ Tây.
Ông cho biết thêm, WHO sẽ kêu gọi phía Palestine không nhắm mục tiêu vào các cơ sở y tế, đồng thời cho phép các nguồn cung cấp y tế mới.
Lời kêu gọi trên được đưa ra trong bối cảnh Văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc OCHA cho biết các đội cứu trợ chỉ hoạt động rất giới hạn ở Gaza, riêng hàng viện trợ vào phía bắc Gaza hiện đã bị phong tỏa hoàn toàn.
Ngày 4 tháng 12, Chủ tịch Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế Mirjana Spoljaric cho biết bà đã tới Gaza, đồng thời nhấn mạnh rằng những đau khổ tại vùng lãnh thổ này của người Palestine là không thể chịu.
Tôi vừa tới thăm bệnh viện ở dải Gaza và những gì tôi nhìn thấy thực sự quá sức tưởng tượng. Điều khiến tôi sốc nhất là cảnh những trẻ em bị đạn pháo tấn công, trong khi cha mẹ của các em đã thiệt mạng và giờ trẻ em rơi vào tình trạng bơ vơ.
Cùng ngày, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Đức Sebastian Fischer đã hối thúc Israel đảm bảo sự bảo vệ thực tế cho người dân tại dải Gaza trong bối cảnh Tel Aviv đang điều động các lực lượng trên bộ tới phía nam vùng lãnh thổ này.
Khi xung đột với phong trào Hồi giáo Hamas lan rộng. Cơ quan y tế tại Gaza cho biết, kể từ khi nổ ra xung đột Hamas-Israel vào ngày 7 tháng 10 năm nay, gần 15.900 người Palestine đã thiệt mạng trong các cuộc không kích của Israel. Trong số này, có tới 70% là phụ nữ và trẻ em.
Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã tổ chức một cuộc họp toàn thể để thông qua dự thảo nghị quyết do Nga đề xuất về việc không triển khai vũ khí trong vũ trụ.
Nghị quyết có tiêu đề "Không triển khai vũ khí đầu tiên trong vũ trụ" đã nhận được sự ủng hộ của 127 quốc gia, nhiều hơn 5 quốc gia so với năm ngoái. 50 quốc gia phản đối văn kiện này và 6 quốc gia bỏ phiếu trắng.
Các đồng tác giả của văn kiện này là Belarus, Trung Quốc, Cuba, Triều Tiên và Ai Cập.
Nghị quyết kêu gọi tất cả các quốc gia, đặc biệt là những quốc gia có năng lực về vũ trụ, cân nhắc cam kết không trở thành quốc gia đầu tiên triển khai vũ khí trong vũ trụ.
Ngoài ra, nghị quyết khuyến khích các quốc gia bắt đầu xem xét dự thảo hiệp ước nhằm ngăn chặn việc triển khai vũ khí trong vũ trụ càng sớm càng tốt, dựa trên dự thảo do Nga và Trung Quốc soạn thảo, được trình bày năm 2008 tại Hội nghị giải trừ quân bị.
Cuộc đua giành chiếc ghế Tổng thống Mỹ năm 2024 đang đến gần hơn và trở nên ngày càng gay cấn hơn. Trong khi đó đã có thêm một ứng cử viên từ bỏ cuộc đua, đó là ông Doug Burgum, thống đốc của bang North Dakota và là một thành viên của Đảng Cộng hòa.
Nguyên nhân khiến cho ông Burgum rời bỏ đường đua là do tỷ lệ ủng hộ dành cho ông trong các cuộc thăm dò liên tục ở mức một chữ số, khiến ông không đủ điều kiện để tham gia các cuộc tranh luận thứ ba và thứ tư của đảng này.
Trong một tuyên bố, ông Burgum đã chỉ trích những yêu cầu tranh luận của Ủy ban Quốc gia Đảng Cộng hòa đã khiến cho ông không đủ điều kiện để tham gia các cuộc tranh luận vào tháng 11 và tháng 12.
Ông Burgum, 67 tuổi, là ứng cử viên mới nhất rời khỏi cuộc đua bên phía Đảng Cộng hòa, sau cựu thượng nghị sĩ của bang South Carolina là Tim Scott.
Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence, thị trưởng Miami Francis Suarez và cựu hạ nghị sĩ Winston và doanh nhân Penny Johnson.
Bộ Y tế Indonesia đã khuyến cáo lực lượng chức năng thủ đô Jakarta và các địa phương tăng cường giám sát những trường hợp nhiễm trùng đường hô hấp cấp tính và viêm phổi.
Trong bối cảnh số ca mắc các bệnh về đường hô hấp tăng mạnh tại quốc gia này trong những ngày gần đây.
Yêu cầu tăng cường ứng phó với dịch viêm phổi ở trẻ em và người lớn nhằm xử lý dịch bệnh kịp thời. Việc giám sát này được thực hiện ở tất cả các trung tâm y tế cộng đồng và 194 bệnh viện để theo dõi diễn biến của dịch bệnh. Công tác giám sát dịch bệnh được thực hiện thông qua đánh giá mức độ lây nhiễm của virus trên từng mẫu bệnh phẩm và các yếu tố môi trường, khả năng miễn dịch của con người suy giảm trong điều kiện thời.
Những diễn biến thiên tai tại Đức và Nga sẽ tiếp nối bản tin ngày hôm nay.
Sân bay Munich, sân bay lớn thứ hai của Đức và là trung tâm trung chuyển quan trọng của giao thông hàng không quốc tế.
Sẽ tạm dừng hoạt động trong sáng ngày 5 tháng 12 theo giờ địa phương do thời tiết mùa đông khắc nghiệt.
Theo đó sẽ có ít nhất 150 chuyến cất cánh và 160 chuyến hạ cánh bị ảnh hưởng.
Kể từ ngày 1 tháng 12, khoảng 1.500 hành khách đã bị mắc kẹt ở sân bay Munich khi sân bay hủy nhiều chuyến cất và hạ cánh.
Vì thời tiết mùa đông khắc nghiệt ở hầu khắp vùng Bavaria.
Nhiều người thậm chí đã phải ngủ ở sân bay vài đêm.
Không chỉ có sân bay mà cả nhà ga trung tâm Munich cũng hạn chế hoạt động do thời tiết băng giá.
Công ty đường sắt Deutsche Bahn dự kiến giao thông đường sắt tiếp tục sẽ bị gián đoạn ở bang Bavaria.
Trong khi đó, thủ đô Moscow, Nga cũng đang phải hứng chịu thời tiết lạnh bất thường do bão tuyết.
Lượng tuyết rơi kỷ lục đã gây ảnh hưởng tới hoạt động giao thông.
Khiến nhiều chuyến bay bị hoãn hoặc hủy chuyến.
Trung tâm Khí tượng Thủy văn Nga đã đưa ra mức cảnh báo nguy hiểm màu cam khi thủ đô Moscow.
Chứng kiến lượng tuyết rơi kỷ lục chỉ trong 24 giờ qua, ước tính bằng 1/3 lượng tuyết trung bình hàng tháng.
Theo hãng tin RIA, ít nhất 54 chuyến bay bị hoãn và 5 chuyến khác bị hủy tại ba sân bay lớn nhất Moscow.
Dự báo nhiệt độ tại Moscow sẽ giảm xuống khoảng âm 18 độ C vào cuối tuần này.
Không chỉ thủ đô Moscow, nhiệt độ nhiều nơi ở vùng Siberia của Nga cũng giảm mạnh.
Thậm chí có một số nơi.
Xuống mức âm 50 độ C. Thưa quý vị, Nepal là quốc gia mới nhất ban hành lệnh cấm vĩnh viễn ứng dụng TikTok.
Với lo ngại ứng dụng này có thể gây nên sự mất cân bằng xã hội.
TikTok có hơn 1 tỷ người dùng trên toàn cầu, do đó lệnh cấm ở một quốc gia chỉ có 2,2 triệu người sử dụng.
Khó có thể ảnh hưởng đến ứng dụng này.
Tuy nhiên, quyết định trên đã vấp phải sự phản đối của những nhà sáng tạo nội dung.
Trên nền tảng TikTok.
Ở Nepal khi ứng dụng này được coi là phương tiện kinh doanh chính của họ.
Và nội dung này cũng sẽ khép lại bản tin ngày hôm nay.
Chị Manjita Manandhar là một nhà sáng tạo nội dung ẩm thực trên TikTok tại Nepal.
Trong 4 năm sử dụng ứng dụng này, cô gái 26 tuổi đã sở hữu một tài khoản có rất nhiều lượt theo dõi.
Tôi bắt đầu sử dụng ứng dụng TikTok từ năm 2000.
Và có được rất nhiều lượt theo dõi.
Sau đó tôi bắt đầu sáng tạo thêm các nội dung về ẩm thực để đăng trên nền tảng này.
Tôi đăng bài đánh giá các nhà hàng mà tôi đã đến, cũng như thực hiện điều tương tự trên Instagram.
Ngày hôm nay, chị đang ghi hình video tiếp theo cho khách hàng của mình theo kế hoạch từ trước.
Thế nhưng, chị không rõ video này có thể đăng tải hay không.
Sau khi Nepal đã cấm ứng dụng TikTok trên toàn lãnh thổ nước này.
cũng giống như nước láng giềng ấn độ nepal đưa ra quyết định trên vì cho rằng các ứng dụng này có thể gây tổn hại đến an ninh và tính tổn hợp của nước này
Các ứng dụng này có thể gây tổn hại đến an ninh và tính toàn vẹn của quốc gia.
Tuy nhiên, với những nhà sáng tạo nội dung trên nền tảng này như chị Manandha.
Lệnh cấm của chính phủ Nepal đã ảnh hưởng rất nhiều đến công việc kinh doanh hàng ngày của họ.
Vài ngày trước, TikTok đã bị cấm khiến doanh thu của tôi trên kênh này đã bị giảm đi một nửa.
Tôi đã lên kế hoạch trước một tháng và hẹn lịch đăng bài cho khách hàng của mình.
Vào các thời gian cụ thể được ấn định, kế hoạch hợp lý là vậy.
Thế nhưng tình hình bây giờ lại khiến nó hỗn loạn.
Rồi tôi phải trả lời khách hàng của mình như thế nào đây?
Hiệp hội các nhà cung cấp dịch vụ Internet của Nepal cho biết có khoảng 2,2 triệu người dùng TikTok ở quốc gia này.
Tuy nhiên, số người bị ảnh hưởng bởi lệnh cấm nền tảng mạng xã hội này có thể nhiều hơn thế.
Để phản đối quyết định cấm trên, hàng chục người dùng TikTok, đa phần là người trẻ tuổi.
Đã tổ chức biểu tình ở thủ đô Kathmandu với hy vọng chính phủ có thể thu hồi lệnh cấm TikTok.
Phục hồi lại sinh kế qua nền tảng này cho nhiều người dân Nepal.
Bạn bè, người thân, cha mẹ và những người trẻ như chúng tôi đều tập trung ở đây để phản đối lệnh cấm mà chính phủ áp đặt đối với TikTok.
Tôi cảm thấy rất buồn. Tôi mới bắt đầu tìm hiểu cách sử dụng TikTok thì lệnh cấm được ban hành. Tôi không thích điều này.
Cục Phòng chống tội phạm mạng của cảnh sát Nepal cho biết hơn 1.600 trường hợp phạm tội trực tuyến liên quan đến TikTok đã được ghi nhận trong 4 năm qua ở Nepal.
TikTok cũng là nơi xảy ra.
Nhiều cuộc tranh cãi gay gắt giữa những người theo đạo Hindu, Hồi giáo và một số cộng đồng bản địa về các vấn đề nhạy cảm.
Theo công ty truyền thông xã hội We Are Social, TikTok thuộc sở hữu của công ty ByteDance là nền tảng xã hội được sử dụng nhiều thứ sáu thế giới và thu hút khoảng 1 tỷ người dùng mỗi tháng. चलाए हुन्छ कि। छैन।
Tuy nhiên, TikTok cũng đang gặp phải làn sóng phản đối dữ dội trên toàn thế giới bởi các tác động tiêu cực đến sức khỏe tinh thần của người dùng, thiếu các biện pháp kiểm soát nội dung và sự tràn lan của tin giả trên nền tảng này.